Vào thời điểm lực lượng công an kiểm tra, quán bar này đang hoạt động quá giờ quy định. Qua xét nghiệm nhanh có 65 thanh niên có phản ứng dương tính với ma túy và các chất gây nghiện.
Giấy phép kinh doanh của quán bar chỉ được phép bán lẻ rượu bia.
Chưa có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh quán bar vũ trường.
Tất cả các thanh niên dương tính với ma túy đều được đưa về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục xác minh làm rõ.
Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.